Tình trạng đổ chất thải xây dựng và sinh hoạt bừa bãi trên vỉa hè đường phố.
Làm mất mỹ quan đô thị, gây ô nhiễm môi trường đang là vấn đề nhức nhối.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Chính quyền địa phương đã nhiều lần ra quân dọn dẹp, nhưng sau đó lại tái diễn.
Câu hỏi được đặt ra lúc này là liệu có ngăn chặn triệt để được các đối tượng.
Đổ chất thải trái phép hay không?
Hay cứ mỗi lần ra quân dọn dẹp, rồi đâu lại vào đấy.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Mời quý vị cùng theo dõi. Một đợt ra quân dọn phế thải xây dựng do các đối tượng lén lút đổ trái phép trên các vỉa hè đường phố thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, phế thải đủ loại, chất thải xây dựng, đồ dùng hư hỏng và các loại rác bay.
Hầu hết các tuyến đường mới xây dựng ở thành phố Tuy Hòa, dân cư còn thưa thớt.
Đều bị đổ phế thải đủ loại.
Và chỉ trong một tuần có tới 350 mét khối chất thải xây dựng được đưa về các bãi tập kết.
Con số này vẫn chưa dừng lại vì ở những tuyến phố vừa mới được dọn sạch trước đó.
Vào ban đêm, các đối tượng lại lén lút đổ trở lại, thậm chí còn nghiêm trọng hơn. Mình nói nó là đừng có đổ nữa, mẹ nó hành hung với mình là nó nói là giờ anh muốn gì phải làm cho mạnh, đâu không đổ nữa, chứ còn không đâu.
Nhiều năm qua, việc kiểm tra ngăn chặn các đối tượng đổ phế thải xây dựng ở thành phố Tuy Hòa.
Đã được giao về cho các phường.
Thế nhưng công việc này gần như bị bỏ ngỏ.
Để gắn trách nhiệm cụ thể, lần này Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa đã yêu cầu 16 xã phường.
Phải xử lý nghiêm những trường hợp đổ phế thải xây dựng trái phép.